Tỉnh Lạng Sơn có vị trí chiến lược quan trọng về chính trị, kinh tế, văn hóa, quốc phòng, an ninh và đối ngoại của đất nước.
Có đường biên giới dài, thành phần dân cư đa dạng.
Trên cơ sở phối hợp chặt chẽ cùng cấp ủy Đảng, chính quyền với nhiều cách làm sáng tạo trong xây dựng thế trận lòng dân, giữ vững thế trận biên cương.
Có thể nói, Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn đã góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội bền vững khu vực biên giới.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Lạng Sơn là tỉnh miền núi biên giới phía đông bắc Tổ quốc, có 231 km đường biên giới, tiếp giáp với nước bạn Trung Quốc.
Hai cửa khẩu quốc tế, đường bộ và đường sắt, một cửa khẩu song phương và 9 cửa khẩu phụ.
Là điểm đầu tiên của Việt Nam trên hai tuyến hành lang kinh tế.
Nhận thức rõ vị trí chiến lược trọng yếu, vừa là phên dậu, vừa là cửa ngõ quan trọng của đất nước.
Những năm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh luôn phát huy vai trò nòng cốt chuyên trách.
Huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Tham gia quản lý, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia, đạt nhiều thành tựu quan trọng.
Chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới, lực lượng biên phòng chỉ là lực lượng nòng cốt chuyên trách, trách nhiệm của cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân.
Tham gia vào công tác quản lý bảo vệ biên giới thành cái phong trào, tạo ra một cái sức mạnh tổng hợp.
Thì tôi cho rằng đó là cái thế trận lòng dân để bảo đảm giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Cùng với bộ đội biên phòng quản lý bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới.
Từ năm 2012 đến nay.
Vào dịp mùng 3 tháng 3 hàng năm,
Các đồn biên phòng đã tích cực phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Tổ chức nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm Ngày Biên phòng toàn dân.
Gắn với sơ kết thực hiện chỉ thị số 01 ngày 9 tháng 1 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tổ chức phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Việc tổ chức Ngày hội Biên phòng toàn dân là cách làm linh hoạt, sáng tạo và rất thiết thực.
Nhằm cụ thể hóa chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, phù hợp với thực tiễn địa bàn biên giới.
Ủy ban nhân dân thị trấn Đồng Đăng phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Tổ chức các hoạt động để chào mừng Ngày hội Biên phòng toàn dân trên địa bàn thị trấn Đồng Đăng.
Thì gồm có những cái rất nhiều các hoạt động ý nghĩa.
Chúng tôi tổ chức tặng tre và tổ chức trồng cây trên biên giới.
Đồng thời chúng tôi tổ chức phát động cái cuộc thi tìm hiểu luật biên phòng Việt Nam báo tường.
Đồng thời chúng tôi tổ chức giao lưu thể thao giữa các cơ quan đơn vị.
Thông qua những hoạt động như vậy thì đã tăng cường cái sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Góp phần thực hiện cái phong trào toàn dân bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Thực hiện cái ngày hội biên phòng toàn dân năm 2023 tại xã Khao Lâu.
Bao gồm toàn thể cấp ủy chính quyền địa phương, ba xã và các cái tập thể cá nhân, hộ gia đình.
Quản lý bảo vệ đường biên cột mốc trên địa bàn ba xã.
Tập trung thực hiện tại cái địa điểm trường Trung học phổ thông Ba Sơn.
Qua các ngày hội này, phải nói rằng là nó rất là ý nghĩa, tạo được cái sự đoàn kết.
Trong cấp ủy chính quyền địa phương ba xã cũng như là cấp ủy chỉ huy cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ba Sơn.
Và bà con nhân dân, đặc biệt là các tập thể cá nhân, hộ gia đình.
Tham gia quản lý bảo vệ đường biên cột mốc trong những năm vừa qua.
Các đồn biên phòng của tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với các trường học.
Triển khai mô hình biên giới với học đường, tổ chức đưa giáo viên học sinh.
Đi tham quan đồn biên phòng, quan sát trực tiếp hệ thống đường biên cột mốc quốc giới.
Nghe giới thiệu về lịch sử hình thành, quá trình xây dựng hệ thống đường biên cột mốc qua các thời kỳ.
Tuyên truyền các văn bản pháp luật về biên giới, về trách nhiệm của mọi công dân.
Trong tham gia quản lý, bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia.
Đây là hoạt động có ý nghĩa to lớn nhằm giáo dục truyền thống.
Bồi đắp tình yêu quê hương đất nước cho thế hệ trẻ, chủ nhân tương lai của vùng đất biên cương xứ lạ.
Biên giới học đường này rất là có ý nghĩa, đặc biệt là đối với cái chương trình giáo dục phổ thông mới hiện nay.
Mô hình này giúp cho giáo viên tiếp cận được với một số các nội dung về biên giới.
Để giáo viên là lồng ghép trong cái việc dạy học cho học sinh.
Đặc biệt là đối với học sinh thì cũng thứ nhất là giáo dục được cho học sinh về cái kỹ năng sống.
Đối với đặc biệt là các em sống ở trên biên giới, thôn biên giới.
Và cũng giúp các em nâng cao được cái ý thức.
Trách nhiệm trong cái việc phấn đấu học tập để góp phần xây dựng quê hương đất nước.
Và có trách nhiệm đối với cái chủ quyền biên giới quốc gia.
Công tác xây dựng đường lên kiểm tra cột mốc.
Một trong những nhiệm vụ chính trị trọng tâm của Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn.
Luôn đạt được hiệu quả cao.
Tiêu biểu là các đồn biên phòng Chi Lăng, Chi Ma, Bắc Sa, Ba Sơn.
Riêng đồn biên phòng Chi Lăng, đến nay đã hoàn thành 26 đường trên tổng số 33 mốc.
Tính đến nay, 271 đường kiểm tra cột mốc, tổng chiều dài trên 50 km đã được hoàn thành.
Với kinh phí khoảng trên 35 tỷ đồng, huy động từ nhiều nguồn lực trong và ngoài tỉnh.
Đây là minh chứng sinh động, mô hình tiêu biểu của dân vận khéo.
Tạo ra phong trào quần chúng rộng khắp, sát thực tế, đem lại hiệu quả cao và ý nghĩa thiết thực.
Những công trình này vừa tạo điều kiện thuận lợi cho bộ đội biên phòng tuần tra kiểm soát biên giới.
Ngăn chặn các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời, giúp nhân dân vùng biên đi lại dễ dàng thuận tiện, phát triển kinh tế xã hội.
Mỗi tuyến đường được hoàn thành là biểu trưng của tình đoàn kết quân dân.
Thể hiện tình yêu quê hương đất nước, niềm tự hào, trách nhiệm của mỗi công dân.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Biên phòng vừa rồi nó làm cái con đường bê tông lên cột mốc.
Tôi cũng là cùng tham gia cùng dân bản.
Để làm cái con đường bê tông lên cột mốc.
Biên phòng đi tuần tra cũng là dễ, bây giờ tôi người dân tôi cũng đi lại nó dễ hơn nhiều.
Việc xây dựng, đặc biệt là cứng hóa các đường nhánh lên các mốc quốc giới.
Ngoài việc phục vụ cho tuần tra bảo vệ đường biên giới.
Cũng như là bảo vệ các mốc quốc giới.
Còn góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Đặc biệt là tạo điều kiện phát triển du lịch.
Cũng như là tham quan trải nghiệm khu vực biên giới.
Đặc biệt, trong mô hình công trình dân sinh thắm tình đồn xã.
Vận dụng khoa học kỹ thuật, nghiên cứu về thổ nhưỡng, chất đất.
Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn đã xây dựng kế hoạch tìm nguồn cây giống.
Xác định khu vực trồng rừng.
Chủ động lên kế hoạch, phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Kiên trì gần dân, bám bản để tuyên truyền vận động đồng bào.
Hiểu và thấy được lợi ích từ việc trồng rừng.
Đến nay, gần 4.000 hecta rừng thông từ dự án trồng rừng 661.
Do Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn làm chủ đầu tư, đang phát triển tốt.
Tạo vành đai xanh chạy dọc tuyến biên giới từ Tây sang Đông, dài trên 100 km.
Vừa có ý nghĩa khẳng định chủ quyền lãnh thổ.
Vừa tạo việc làm, nâng cao đời sống nhân dân biên giới.
Nhiều hộ gia đình đã thoát nghèo, vươn lên khá và giàu.
Từ nguồn thu chăm sóc bảo vệ và khai thác nhựa thông.
Từ rừng dự án.
Trước đây bà con nhân dân ở thôn Nà Tổng rất là khó khăn.
Từ khi Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn triển khai dự án 661 đến thôn bản biên giới.
Thì bộ đội đồn biên phòng Na Hìn đã tận tụy xuống hướng dẫn bà con chăm sóc gia đình tôi.
Đã được trồng được 18 ha, hàng năm thì là cũng thu được gần trăm triệu.
Và số tiền đó thì tôi cũng mang về để sắm sửa trong gia đình.
Và tạo điều kiện để cho các.
Con em đi học.
Với chương trình Quân dân y kết hợp ở khu vực biên giới.
Đội ngũ quân y các đồn biên phòng tích cực tham gia cùng y tế địa phương.
chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân tại địa bàn.
Hình ảnh người thầy thuốc mang quân hàm xanh.
Đã trở thành điểm tựa tin cậy cho bà con mỗi khi ốm đau bệnh tật.
Những việc làm cụ thể ý nghĩa ấy thể hiện sự đoàn kết gắn bó giữa quân với dân.
Tạo niềm tin sâu sắc trong lòng nhân dân biên giới.
Góp phần tô thắm thêm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng đồng bào nơi biên cương Tổ quốc.
Bộ đội biên phòng có tổ chức lên xã Mẫu Sơn khám bệnh cho bà con miễn phí.
Bà con mọi người được bộ đội biên phòng lên khám bệnh cho thì bà thấy rất là vui mừng, phấn khởi.
Triển khai mô hình hợp sức toàn dân tấn công tội phạm.
Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn đã huy động sự phối hợp của lực lượng dân quân, công an xã.
Chi hội phụ nữ, đoàn thanh niên, hội cựu chiến binh, các nhà trường trên địa bàn.
Tổ chức tuyên truyền vận động người dân và học sinh tích cực tham gia.
Đến nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã thành lập 21 tổ thông tin truyền thông.
Của các đồn biên phòng và các xã thị trấn biên giới.
Mở hàng trăm hộp thư tố giác tội phạm tại các thôn bản, khu dân cư.
Từ những nguồn tin có giá trị do quần chúng nhân dân cung cấp.
Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn đã tổ chức đấu tranh thành công nhiều chuyên án, vụ án.
Phạm tội về ma túy, pháo nổ, buôn bán hàng lậu.
Phát hiện, xử lý kịp thời các vụ việc có dấu hiệu vi phạm quy định.
Hiệp định, quy chế quản lý biên giới, phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị.
Và quần chúng nhân dân trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa bàn khu vực biên giới.
Trong thời gian vừa qua thì với chức năng lực lượng biên phòng.
Thì đã phối hợp tốt với chính quyền địa phương để xử lý nghiêm các vụ việc.
Và phát sinh trên địa bàn các thôn.
Qua đó thì cũng làm trong sạch hơn về trật tự an ninh trên địa bàn.
Và đặc biệt là khu vực biên giới, tạo được cái môi trường thuận lợi, lành mạnh.
Cho bà con yên tâm phát triển sản xuất.
Có cái vai trò rất lớn của biên phòng, cái hình thức là đi tuyên truyền nó cũng rất là sinh động.
Vừa đi tuyên truyền trực tiếp, vừa là đi theo loa, gọi là và trên đài phát thanh.
Và qua các cái sinh hoạt các cái đoàn thể thì cũng đã tham gia đầy đủ.
Qua cái tuyên truyền thì người dân cũng đã nhận thức được kỹ hơn về các cái chủ trương chính sách của Đảng.
Và cũng đã chấp hành tốt hơn và trong các cái mục đích là không vi phạm các cái tệ nạn.
Và để tập trung phát triển kinh tế.
Triển khai tốt và có hiệu quả các mô hình xây dựng thế trận lòng dân.
Có thể nói, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã vận dụng và phát huy triệt để sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo thành thế trận biên phòng toàn dân vững chắc, góp phần thực hiện thắng lợi.
Sự nghiệp xây dựng, quản lý, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Trong thời gian qua, cùng với thực hiện cái phong trào thi đua quyết thắng trong lực lượng vũ trang.
Thì Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng của tỉnh Lạng Sơn đã phát động các đợt thi đua chuyên đề.
Gắn với bảo vệ đường biên mốc giới và phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Góp phần bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ biên cương của Tổ quốc.
Rồi hỗ trợ và giúp cho công tác tuyên truyền vận động bà con nhân dân ở khu vực biên giới.
Góp phần là những cột mốc sống, cột mốc chủ quyền để bảo vệ vững chắc biên giới quốc gia của Tổ quốc.
Chúng tôi tập trung vào tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Để thực hiện chỉ thị 01 của Thủ tướng Chính phủ.
Để vận động nhân dân tham gia vào phong trào toàn dân bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Đồng thời chúng tôi kết hợp với công tác phòng ngừa nghiệp vụ là triển khai các biện pháp nghiệp vụ công tác biên phòng.
Để đấu tranh ngăn chặn chống các loại tội phạm xuyên biên giới.
Phối hợp với các lực lượng chức năng và cấp ủy chính quyền địa phương để đấu tranh ngăn chặn.

Tạo ra một cái phòng tuyến toàn dân tham gia.

Nhận thức rõ, sự nghiệp biên phòng nhiều khó khăn gian khổ.
Nhưng rất đỗi vinh quang và tự hào khi được Đảng, Nhà nước, nhân dân tin tưởng giao phó.
Cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã và đang nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không ngừng học hỏi, rèn luyện, phấn đấu vươn lên về mọi mặt để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Góp phần quan trọng cùng Đảng bộ, chính quyền, quân và dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn.
Xây dựng, quản lý và bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Xứng đáng với truyền thống 65 năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành của lực lượng hai lần anh hùng.
Những người lính biên phòng đang vững vàng kế tục sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng, của dân tộc.